Thì tôi có thể cùng với các bạn đấy để đồng hành và hỗ trợ cho các bạn đấy để các bạn có thể cất cánh lên được về những cái dự án mà liên quan đến môi trường.
Đấy là cái đầu tiên mà tôi quan tâm.
Cái thứ hai nữa là những dự án có giá trị về mặt dân sinh, chẳng hạn như là tạo công ăn việc làm cho các bạn mà kém may mắn ở trong xã hội.
Ví dụ như các bạn có những khuyết tật, chẳng hạn như là các bạn có thể tạo công ăn việc làm cho những bạn mà các bạn có thể là chỉ bị liên quan đến.
Chẳng hạn như là các bạn nói rất hay, nhưng vì các bạn bị khiếm thị thì vẫn có thể sử dụng vào trong những cái công việc chẳng hạn như là trực tổng đài.
Hay là những cái bạn mà có thể là không nói được thì có chân tay vẫn rất là khỏe thì có thể thêu hoặc có thể làm những công việc khác.
Thì tất cả những cái đấy thì tôi ưu tiên cho những dự án mà tạo ra được nhiều cái giá trị giúp cho các em, cho các bạn cùng trang lứa có được công ăn việc làm cho những người khuyết tật.
Thì đấy là cái quan tâm thứ hai mà tôi cần rất là quan tâm đến.
Và một điều nữa là tạo ra những công ăn việc làm cho các bạn trẻ.
Mà các bạn ra trường mà chúng ta chưa có việc làm.
Nếu cái dự án của các bạn đấy mà tạo được nhiều công ăn việc làm cho giới trẻ thì tôi cũng ưu tiên.
Và đặc biệt nữa, có một cái cộng đồng mà tôi cũng rất là quan tâm, bởi vì cộng đồng chuyển giới, các bạn thực sự cũng phải chịu một cái mà gọi là tôi vẫn thường gọi là thôi thì đấy là số phận.
Nhưng mà không ai muốn như thế cả.
Và các bạn bị những cái mà xã hội đang.
Chưa công nhận, chưa nhìn nhận các bạn đấy.
Cho các bạn bị thiệt thòi, bị trả giá.
Cho nên vì thế mà tôi cũng ưu tiên cho những dự án mà của các bạn chuyển giới.
Vậy thì bà Đỡ Jacqueline có quan tâm đến những dự án mà không chỉ đầu tư ở Việt Nam mà thậm chí là các bạn còn muốn vươn xa ra đến khu vực để có thể mang hình ảnh của Việt Nam ra với bạn bè thế giới ạ?
Thực ra thì tôi đang là hiệu trưởng của một trường quản lý doanh nghiệp thuộc của VCCI.
Thì thực tế thì tôi đã kết hợp với.
IHK của Đức, tức là phòng công nghiệp của Đức, của nước Đức.
Chúng tôi đã đưa chuẩn bị, mà hiện tại thì tôi đã có một số lớp để đào tạo bằng tiếng Đức.
Để đưa các em sang bên Đức để học về những chuyên ngành.
Bởi IHK của Đức là có tới 349 ngành nghề khác nhau.
Và tôi thấy đây là một cái chương trình phải nói là dạy nghề.
Chúng ta có thể hình dung.
Tại sao nước Đức có thể phát triển nhanh như vậy? Bởi vì nước Đức là một trong những nước mà ứng dụng về cái học nghề á rất là lớn ở thế giới, bởi vì không coi trọng về vấn đề đại học mà có thể là học nghề ngay lập tức khi học anh có thể đã kiếm được tiền để nuôi sống mình.
Cho nên vì thế mà tôi rất thích cái chương trình đấy và tôi đang muốn đưa về Việt Nam cho các bạn trẻ.
Và chính các bạn trẻ sẽ phải điều hành cái dự án này.
Tôi có thể toàn bộ tôi mua, tôi có thể kết hợp liên danh với cả bên Đức.
Để hai trường có thể ra được một cái trường mà có thể cấp bằng dạy nghề của người Đức như học ở tại Việt Nam.
Và sau đó các bạn có thể được gửi sang bên Đức để thực hành hoặc để làm việc 1-2 năm.
Sau đó các bạn quay trở về Việt Nam để đào tạo lại cho lớp trẻ và có thể làm việc giống như các chuyên gia ở nước Đức sang Việt Nam.
Thì đấy là cái dự án mà chúng tôi đang làm.
Hiện tại trường của chúng tôi là gọi là trường quản lý doanh nghiệp.
Gọi tắt là SIPA.
Và đã đào tạo có thể đến tháng 10 tới thì chúng tôi sẽ có được khoảng mấy chục em để gửi sang Đức.
Để đất nước Đức đào tạo ra những giáo viên hoặc là những chuyên viên để sau này về huấn luyện lại cho đội ngũ ở tại Việt Nam.
Và như đấy là những cái điều mà tôi đang rất là kỳ vọng vào cái công cuộc đóng góp vào cái sự giáo dục, dạy nghề, học nghề ở tại Việt Nam.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Thưa quý vị và các bạn, không.
Chỉ là người song hành và hỗ trợ các startup phát triển doanh nghiệp, bản thân doanh nhân Đỗ Thị Kim Liên đã luôn chọn những lĩnh vực có ý nghĩa với cộng đồng để đầu tư.
Và trước khi tiếp tục cuộc trò chuyện thì mời quý vị hãy cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi để có thể hiểu hơn về dự án cung cấp nước sạch sinh hoạt mà Shark Liên đang theo đuổi.
Đây là hình ảnh lễ khánh thành giai đoạn 1 nhà máy nước mặt sông Đuống thuộc tập đoàn Aqua One.
Dự án cung cấp nước sạch sinh hoạt, không có sự cố về an toàn, tiết kiệm tối đa nhân lực, là nhà máy nước sạch lớn nhất miền Bắc, là những kỷ lục mà nhà máy nước mặt sông Đuống do Sắc Liên đảm nhận vai trò chủ tịch hội đồng quản trị đã xác lập.